Những khó khăn trên, đại diện Bộ Khoa học và Công nghệ cho biết sẽ phối hợp với các bộ ngành, các tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp trong và ngoài nước nhằm kết nối các thành phần trong hệ sinh thái, tạo cơ hội để hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo ở Việt Nam hội nhập quốc tế thông qua việc tham gia các khóa đào tạo, học hỏi kinh nghiệm khởi nghiệp tại một số tổ chức thúc đẩy kinh doanh uy tín ở nước ngoài.
Công nhân mỏ là công việc đặc thù, làm việc trong môi trường khó khăn, nguy hiểm. Chính vì vậy, trong thời gian qua, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã cố gắng đầu tư máy móc, công nghệ, giảm thiểu tối đa vất vả cho công nhân của ngành.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ninh nhân kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống công nhân vùng mỏ, truyền thống ngành than.
Với điều kiện làm việc trong những môi trường rất khắc nghiệt như thế này thì có thể nói.
Công nhân ngành than là một trong những ngành nghề rất vất vả và trong thời gian qua thì lãnh đạo Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam cũng đã có rất nhiều chính sách để có thể nâng cao được đời sống cho công nhân viên của ngành.
Hiểu được sự vất vả của công nhân, những người làm việc dưới hầm lò 8 tiếng một ngày, 5 ngày một tuần.
Nhiều năm qua, việc đầu tư trang thiết bị máy móc kỹ thuật, song song với đó là nâng cao năng lực, chất lượng của công nhân lao động ngành than đã có nhiều chuyển biến.
Cụ thể là.
Chiến lược giảm lao động phổ thông, tăng lao động kỹ thuật của tập đoàn.
Các đơn vị ngành than thực hiện rất tích cực.
Hiện số lượng lao động kỹ thuật của Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã tăng lên gần 70%, lao động phổ thông đã giảm xuống còn 25%.
Đây là một trong có thể nói là một cái cơ bản nhất và cái quan trọng nhất của tập đoàn, đó là đầu tư đổi mới công nghệ và thiết bị để đảm bảo làm sao là cho người lao động là ít vất vả hơn.
Và năng suất lao động tăng lên nhiều hơn.
Và sau đó là tập đoàn cũng tiếp tục quan tâm đến những cái chế độ đãi ngộ cho cán bộ công nhân của tập đoàn, nhất là công nhân lò.
So với trước đây thì công nghệ thô sơ, ví dụ như công nghệ XY, giá XY rồi giá xích thì chúng tôi áp dụng cái cơ giới hóa đồng bộ này vào thì chúng tôi đã giảm thiểu được cái sức lao động của lao động công nhân trực tiếp.
Cùng với việc tăng lao động kỹ thuật, giảm lao động phổ thông.
Thì các phương tiện máy móc, công nghệ cũng đang được đầu tư lớn, hiện đại để đáp ứng yêu cầu sản xuất ngày càng cao.
Đi đôi với đó là tăng cường công tác an toàn lao động, phòng chống cháy nổ cho công nhân.
Hiện tất cả các mỏ đều có báo an toàn, thiết bị cứu nạn, công tác giáo dục an toàn lao động cho công nhân luôn được đặt lên hàng đầu.
Chính vì sự quan tâm đó mà tinh thần làm việc của công nhân lao động ngành than vẫn luôn được giữ vững bất chấp những khó khăn.
Không chỉ được tiêu thụ trong nước mà còn đang được xuất khẩu mạnh mẽ ra thị trường thế giới với vị thế dẫn đầu.
Tuy nhiên, trước tiến trình hội nhập ngày càng sâu rộng của nền kinh tế Việt Nam vào thị trường thế giới.
Vấn đề nâng cao năng lực cạnh tranh cho các sản phẩm địa phương lại đang trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia kinh tế, tuy tiềm năng cũng như nhu cầu đối với các đặc sản vùng miền Việt Nam.
Rất lớn.
Nhưng việc phát triển các sản phẩm này hiện vẫn còn nhiều hạn chế như nhận thức và đánh giá về việc phát triển loại sản phẩm chưa đầy đủ.
Chưa có kế hoạch phát triển lâu dài, thiếu liên kết mang tính hệ thống trong quy trình đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Thiếu sự đa dạng trong thiết kế và phát triển sản phẩm.

Tại một diễn đàn về các doanh nghiệp chuyên sản xuất sản phẩm địa phương vừa được tổ chức ở Thái Nguyên, nhiều ý kiến cho rằng để nâng cao lợi thế cạnh tranh cho sản phẩm địa phương.
Cần chú trọng phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Doanh nghiệp cần phải có những sự trao đổi với nhà bán lẻ để có được những cái trao đổi giữa thị trường này.
Rồi chúng tôi có những cái kinh nghiệm mà cơ quan quản lý nhà nước yêu cầu những cái gì cho sản phẩm.
Thì chúng tôi có thể tư vấn cho các doanh nghiệp sản xuất để khi mà mình đã bỏ những cái tiền ra.
Để mình làm phát triển thương hiệu này, rồi làm tem nhãn này để không mắc phải.
Đấy là cái đó là những cái mà chúng tôi cũng rất là quan tâm.
Những diễn đàn gặp gỡ là cơ hội để gia tăng sự phối hợp giữa các cơ quan quản lý nhà nước, các doanh nghiệp và người dân.
Nhưng để nâng cao sức cạnh tranh của các sản phẩm địa phương cần nhiều hơn chính là các chương trình hành động cụ thể.
Thành công của chương trình mỗi xã phường một sản phẩm được triển khai trong suốt 3 năm qua trên cả nước là một minh chứng cụ thể.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp cùng các bộ ngành đã tiến hành tiêu hủy mẫu vật.
Ngà voi, sừng tê giác và các mẫu động vật hoang dã là tăng vật của các vụ buôn bán vận chuyển trái pháp luật.
Được các cơ quan chức năng thu giữ trong những năm vừa qua.
Hoạt động này nằm trong kế hoạch thực hiện các khuyến nghị của Hội nghị cấp cao Hà Nội về chống buôn bán trái phép các loại động vật.
Thực vật hoang dã iwt đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong đó có cả phương án tổ chức, thực hiện các hoạt động tiêu hủy ngà voi, sừng tê giác như một dấu mốc tỏ rõ quyết tâm, cam kết của chính phủ Việt Nam trước hội nghị này.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Hội đồng tiêu hủy quốc gia đã tiến hành tiêu hủy trên 2 tấn ngà voi, hơn 70 kg sừng tê giác và xương hổ, xương gấu bằng phương pháp nghiền và đốt hoàn toàn.
Số ngà voi này cũng được giám định ADN để xác định nguồn gốc xuất xứ, qua đó cung cấp cho các cơ quan quốc tế thông tin về đường dây vận chuyển từ các nước châu Phi.
Cũng là thông điệp đối với những người đang có suy nghĩ có thể sử dụng hoặc mua bán nhằm mục đích lợi nhuận đối với những loài hoang dã sẽ phải dừng ngay, không thì sẽ bị pháp luật trừng trị và chắc chắn mức độ chế tài sẽ ngày càng cao hơn.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam thực hiện tiêu hủy các mẫu vật.